Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Chi cục Chăn nuôi và Thú y của tỉnh đã công bố dịch lở mồm long móng trên đàn lợn tại phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ. Đồng thời huyện Xuyên Mộc cũng bắt đầu xuất hiện dịch bệnh này.
Tính đến thời điểm hiện tại, phường Hắc Dịch có 7 hộ chăn nuôi phải tiêu hủy 325 con lợn mắc bệnh lở mồm long móng. Còn tại huyện Xuyên Mộc đã có tổng số là 132 con lợn mắc bệnh trên đàn lợn của 6 hộ chăn nuôi.
Cơ quan thú y đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành tiêu hủy theo quy định. Hiện đơn vị đã thành lập 6 chốt kiểm soát động vật ra vào vùng dịch, tăng cường tuyên truyền về nguy cơ, tác hại và các biện pháp phòng chống cho người dân.